Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên vừa quyết định kỷ luật cảnh cáo đối với ông Đỗ Minh Tân.
Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, trưởng công an huyện Đồng Xuân về việc đã thiếu gương mẫu.
Chấp hành không nghiêm các quy định của Đảng và Nhà nước về việc tăng cường công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Theo Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên, ông Đỗ Minh Tân đã thiếu gương mẫu chấp hành không nghiêm.
Các quy định của Đảng và Nhà nước về tăng cường công tác lãnh đạo, chỉ đạo quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn can thiệp tác động đến lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Phú Mỡ.
Ký xác nhận hồ sơ xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để từ đó Ủy ban nhân dân huyện Đồng Xuân cấp ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trái quy định pháp luật.
Ngoài ra, ông Tân còn liên hệ với đối tượng trong vụ án không đúng quy định của ngành công an.
Trước đó trong năm 2017, truyền hình nhân dân có loạt tin bài phản ánh vụ phá hơn 100 hectare rừng.
Và đất lâm nghiệp ở xã Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân có liên quan đến một số cán bộ đảng viên thuộc huyện này.